Đây cũng là một trong những căn cứ cách mạng đầu tiên dọc biên giới Việt Nam Lào, nơi để lại dấu ấn đậm nét về sự giúp đỡ của người dân trong vùng và ân tình của cả người dân Việt Nam đối với Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hản, người chỉ huy của Ban Sông Phong Lào Bắc.
Bên cạnh tôi đây là đồng chí Vũ Ngọc Luân, Phó Bí thư Đảng ủy xã Phiêng Khoài. Xin chào đồng chí ạ.
Vâng, chào chị.
Xin anh có thể giới thiệu sơ qua cho khán giả được biết khu di tích này không ạ?
Khu di tích này nó là cái biểu tượng của cái mối quan hệ, cái tình đoàn kết hữu nghị giữa hai Đảng, hai nhà nước.
Đó là nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và đây nó là một cái minh chứng cho cái sự đoàn kết cùng nhau đấu tranh chống lại thực dân Pháp xâm lược.
Xin mời chị lên tham quan đài tưởng niệm.
Anh ơi, ở trên đài tưởng niệm kia thì em thấy có rất nhiều họa tiết.
Trong đó có hai họa tiết khá đặc biệt, đó là hai hình bông hoa.
Một là mình.
Hoa sen của Việt Nam rồi.
Còn một hình hoa kia là hoa gì ạ?
Đó là cái hoa champa.
Nó một cái loài hoa rất là đặc sắc và phổ biến của nước bạn Lào.
Cái hoa sen nó là cái quốc hoa của Việt Nam mình rồi.
Thì cái hoa Champa thì nó cũng gần như là cái quốc hoa của Lào.
Cái biểu tượng này thể hiện cái tình hữu nghị luôn luôn phát triển bền chặt và lâu dài giữa hai Đảng, hai nhà nước.
Bên cạnh tượng đài hữu nghị Việt Nam nằm ở trung tâm, trong khuôn viên khu di tích còn có nhà trưng bày.
Thể hiện các hoạt động cụ thể về mối quan hệ này.
Ở vị trí trung tâm là hình tượng của đồng chí Cay Sỏn Phôm Vi Hẳn nắm tay Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thể hiện tình đoàn kết giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Và làm phông nền chính cho hình tượng là quốc kỳ của hai nước Việt Nam và Lào.
Và hai bên thì trích hai câu dẫn nổi tiếng của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hẳn.
Nhà trưng bày gồm 3 phần.
Phần trung tâm, phần 2 là những hoạt động.
Của Ban Xung phong Lào Bắc và công ơn của cụ Tráng Lao Khô với Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hản.
Giai đoạn từ năm 1948 đến năm 1951.
Và phần ba là những hình ảnh thể hiện tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Lào.
Bên cạnh khu di tích trung tâm Lao Khô này.
Thì tại xã Phiêng Khoài còn rất nhiều điểm di tích khác gắn với mối quan hệ Việt Nam Lào.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến những điểm di tích tiếp theo.
Địa điểm chúng tôi đến là ngôi nhà của già làng Tráng Lao Lử.
Một trong bốn người con của già làng Tráng Lao Khô.
Người đã coi những người chiến sĩ cách mạng như anh em ruột thịt.
Ông đảm nhận nhiệm vụ cung cấp lương thực, hướng dẫn đường đi.
Giúp cán bộ của Ban Xung phong Lào Bắc và Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hẳn hoạt động an toàn.
Đây là ngôi nhà của gia đình ông Tráng Lao Khô.
ông tráng lao khô là một trong những người con của gia đình
Khô là người dân tộc Mông, người thành lập nên bản Lao Khô.
Đồng thời ông Tráng Lao Khô cũng đã có công nuôi giấu đồng chí Cai Sỏn Phôm Vi Hẳn.
và đội xung phong lào bắc giai đoạn từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám đến năm một nghìn chín trăm năm mươi một
1948.
vâng cháu chào ông ạ
Vâng, cháu xin ông ạ. Vâng. Ông ơi, ông sinh năm.
Bao nhiêu ạ? Sinh năm

Là 81 rồi.
Ông có nhớ những kỷ niệm nào ngày đó mà mình được theo bố?
Hoặc là mình được chứng kiến giữa hoạt động của bố với đồng chí Cai Sỏn và các đồng chí Việt Minh không ạ?
Hỏi là có.
Rồi 10 tuổi rồi.
Còn với ông Lò Khô là.
Bảo là đi với ông, đi với bố.
Thế là vía đi thôi.
Đi với đằng này, đi đằng sau này.
Đằng sau này nó có hai nơi mà bắt cái xoàn với là đồi.
Bộ đội Việt Minh mà có ở trong này.
Đeo cái gòi đi như là đi nương, con dao phát cỏ đi.
Là vào trong rừng già ấy.
Cho ông về.
Cho nên các.
Bác Lúng Tùng là chỉ huy của Việt Minh mình.
Với là bác Cây Soạn và một số cán bộ nữa.
Cũng rộng rộng đấy.
Thế là mình có phải ngụy trang gì để tránh tai mắt của giặc không ạ?
Có đấy.
Bên kia nó có hai ba bảo người Mông mà có một người nó không tốt.
Nó cứ chỉ điểm cho Pháp ở Sềng Khọ, ở Lào.
Bảo Việt Minh với là cái son ở chỗ hang Thảm Mế.
Thế là Pháp nó cũng kéo quân đến đây.
Hỏi ông Lao Khô Việt Minh ở Thẩm Mê ông có biết không?
Thế mà nó không bà.
Ở Phà Mê.
Nhưng mà vì mình đi lâu rồi.
Thì họ vèo đi đâu mà không biết.
Tôi cũng lo không đi sang đâu, không biết.
Thế mà mình vác cái xoảng vác bộ đội Việt Minh mình vẫn ở đấy.
Tháng sau đây thằng chỉ điểm đấy, thằng Mông ấy.
Nó mới đi bỏ vô tận tay mà.
Việt Minh với là cây soạn vâng ở chỗ hang Thảm Mế.
Thế là thằng Tây nó cũng kéo con lên đây.
Nhưng mà đâu đó là ông cho em ông ấy chạy đi báo cho bác Cai Soạn là trốn đi một tí.
Lúc đó để phá nó.
Đấy là nó mới hỏi ông Lò Khô.
Ông kia bảo là Việt Minh vẫn còn ở Thăm Mê cơ mà.
Cây xoàn vẫn ở đây mà ông bảo không có.
Lo vô bờ.
Lâu quá tôi không đi, tôi không biết.
Đường rậm rậm rạp.
Không có đường đi.
Đi theo suối khe này bế bế lên trên thôi.
Mà tôi bảo Quang không nghe nhá.
Việt Minh người ta làm cái bãi đá hai bên đấy.
Đi mà nó cắt dây là ụp xuống.
Quảng.
ông bảo quang chết rồi
ông bảo quang chết rồi
Bảo là tôi không bảo đấy.
Thế là thằng Tây nó sợ nó vào thế.
Đi về đi về.
Từ đấy là nó không dám sang nữa.
Cho nên là ở chỗ hang kia thì.
Ông lo khô.
Mới vận động bà con.
Ở đây là.
Cao hộ.
Đóng góp đến gạo.
Đi rừng đến chỗ dọc đường rồi.
Có một cái kho con con.
Cái đổ ở đấy xong là.
Mới bảo anh em.
Liên lạc với là một số anh em.
Cán bộ chiến sĩ mới về đấy.
Đấy đi.
Nấu nữa. Thế lúc đấy ông Lao Khô thì làm cái gì ở bản này ạ? Lao Khô là.
Một già làng.
Một già làng có nổi tiếng như.
Như ông bây giờ.
Ông bây giờ.
Thằng Tây đi nó cũng đi tìm những người.
Người có uy tín.
Còn mình, cán bộ mình cũng là.
Tìm những người có uy tín để.
Vận động cho bà con.
Thằng Tây nó ở đây 18 tháng.
Là bắt đầu dốc dâu đi Điện Biên Phủ. Khi mà mình không bị lộ.
Thế 18 tháng ở đây.
Thế lúc đấy thì ông Cai Sỏn ngủ ở đâu không? Vẫn.
ừ vẫn ngủ ở đây
Cây sòn ở đây.
Thằng tay không viết đâu.
Vâng, không biết là tay sỏi Đấy,
Cho là cái khu này là an toàn đấy.
Thằng Tây cũng bảo là an toàn thôi.
Nhưng mà năm năm.
50 51 sẽ đi.
Thì ông cho liên lạc từ cái hang về.
Nói ong lok khu.
Lơ nữa lò thì.
Có chiến tranh như thế.
Cái lòng hảo tâm giúp.
Nhân dân làm cái gì không.
Thế thì ông Lóc Khu bảo thôi.
Bây giờ chả có cái gì.
Tôi chỉ có.
Đưa cho ông 50 đồng bà tráng.
Để mua súng.
3 tháng sau.
Cái sỏn mà viêm một cái biên nhiều con con này này.
Báo cáo với ông Lọc Khô.
Sống tôi đã mua được.
Cùng với là 30 viên đạn.
Thế cho nên là.
Kẻ địch nó.
Cho ông Cai Soạn.
Nhưng mà ông lau khô.
Làm một cái áo giáp.
Bọc lại
Với những nghĩa tình mà gia đình ông Tráng Lao Khô.
Và người dân bản Lao Khô dành cho cách mạng Lào.
Và đồng chí.
Cay sỏn Phôm Vi Hẳn.
Ngày 19 tháng 3 năm 2010.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã trao tặng.
Huân chương tự do hạng ba.
Và huân chương hữu nghị cho người dân.
Ở bản Lao Khô.
Và gia đình ông Tráng Lao Khô.
Di tích lịch sử cách mạng Việt Nam.
Tại bản Lao Khô đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Xếp hạng di tích.
Cấp quốc gia.
Lao Khô trở thành một di tích có vai trò quan trọng.
Gắn kết chặt chẽ với các giá trị văn hóa.
Và truyền thống đoàn kết đặc biệt.
Giữa hai dân tộc.